các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chương trình Kết nối ASEAN của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, sáng ngày 12 tháng 9 vừa qua tại thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã cùng Phó Thủ tướng Quốc vụ Viện Trung Quốc Trương Cao Lệ.
Và lãnh đạo các nước ASEAN dự lễ khai mạc Hội chợ Trung Quốc ASEAN.
Và Hội nghị thượng đỉnh thương mại và đầu tư Trung Quốc ASEAN lần thứ 14.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình khẳng định.
Các kỳ hội chợ Trung Quốc, ASEAN và hội nghị thượng đỉnh thương mại.
Và đầu tư Trung Quốc ASEAN đã đóng góp quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược.
Giữa ASEAN và Trung Quốc không ngừng phát triển đi vào chiều sâu.
Năm nay, với hơn 250 gian hàng triển lãm, Việt Nam tiếp tục là nước có nhiều gian hàng nhất.
Trong số các nước ASEAN trong 12 năm qua.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng và ủng hộ hợp tác ASEAN Trung Quốc.
Sẵn sàng phát huy vai trò cầu nối giữa cộng đồng kinh tế ASEAN và Trung Quốc.
Cùng các nước ASEAN thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác trên các lĩnh vực.
Giữ vững hòa bình, ổn định, giải quyết khác biệt với lợi ích của các bên.
Để bảo đảm các hoạt động hợp tác kinh tế, thương mại được triển khai thông suốt.
Phó Thủ tướng Trung Quốc Trương Cao Lệ nhấn mạnh, Trung Quốc coi trọng cao độ hợp tác với ASEAN.
Các bên cần tăng cường tin cậy chính trị để tạo cơ sở vững chắc cho việc thúc đẩy hợp tác chung.
Cũng như trong lĩnh vực kinh tế thương mại, năng lực sản xuất, kết nối nguồn lực, giao lưu nhân dân.
Phụ nữ hai nước Việt Nam và Campuchia cam kết tăng cường.
Hơn nữa quan hệ hợp tác song phương. Đây là khẳng định chung của Hội Liên hiệp Phụ nữ hai nước.
Tại cuộc hội đàm đánh giá kết quả hoạt động giai đoạn 2013-2017 và ký kết thỏa thuận hợp tác.
Giai đoạn 2017-2022 được tổ chức tại thủ đô Phnom Penh vào chiều ngày 12 tháng 9 vừa qua.
Phát biểu tại buổi hội đàm, Phó Thủ tướng Men Saman đánh giá cao các sáng kiến, chương trình của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đã góp phần củng cố, duy trì và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống hai nước.
Phó Thủ tướng Mensaman mong muốn hai hội sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác hơn nữa trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt là trao đổi kinh nghiệm, đào tạo nâng cao năng lực, nhất là cho phụ nữ nghèo.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam Nguyễn Thị Thu Hà cũng kiến nghị thời gian tới hai bên cần tăng cường tập trung hợp tác.
Trên một số lĩnh vực như tăng cường tuyên truyền, giáo dục trong phụ nữ, thế hệ trẻ về quan hệ truyền thống hai nước.
Tăng cường giao lưu, kết nghĩa, trao đổi thông tin, kinh nghiệm, mô hình hiệu quả và ký kết các thỏa thuận hợp tác giữa các địa phương.
Hỗ trợ đào tạo cán bộ nữ cho Campuchia.
sau cuộc hội đàm hai bên đã ký kết thỏa thuận hợp tác giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
Cùng ngày, tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc gia Lóng Sập, huyện Mộc Châu, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ trao 100 con bò giống.
Tặng người dân nghèo khu vực biên giới của hai huyện.
Mộc Châu, tỉnh Sơn La và Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Con bò giống có tổng trị giá 1,5 tỷ đồng là phần quà tặng của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam trao tặng cho các hộ dân khu vực biên giới.
Trong chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Lào lần thứ nhất năm 2017 diễn ra tại Sơn La.
Trong đó, 50 con bò giống được trao trực tiếp cho các hộ dân của ba xã Triềng Sơn, Lóng Sập, Triềng Khừa của huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Và 50 con bò giống được trao cho đại diện lãnh đạo huyện Sốp Bầu để chuyển đến bà con cụm bản Pa Háng, Hủy Hiềng, huyện Sốp Bầu, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Lào lần thứ nhất năm 2017 là hoạt động nhằm tăng cường tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống giữa chính quyền.
Nhân dân và lực lượng bảo vệ biên giới hai nước Việt Nam, Lào, đẩy mạnh quan hệ phối hợp quản lý, bảo vệ biên giới, kiểm soát xuất nhập cảnh.
Đấu tranh phòng chống tội phạm giữa lực lượng bộ đội biên phòng Việt Nam với lực lượng bảo vệ biên giới Lào, góp phần xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Tại hội thảo, giải pháp thu hút thị trường khách du lịch Malaysia do Tổng cục Du lịch phối hợp với Sở Du lịch Tp Hcm tổ chức mới đây.
Con số thống kê được nêu ra cho thấy, trong 8 tháng đầu năm 2017, có trên 295.000 lượt khách Malaysia đến du lịch.
Nằm trong top 10 thị trường khách du lịch châu Á đến Việt Nam.
Theo Tổng cục Du lịch, trong khối Đông Nam Á, Malaysia được đánh giá là một trong những nước đứng đầu về du lịch trên cả hai phương diện là thu hút khách du lịch đến Malaysia và người Malaysia đi du lịch nước ngoài.
Đối với Việt Nam, Malaysia nằm trong top 10 thị trường khách du lịch châu Á đến Việt Nam với trên 407.000 lượt khách năm 2016 và 295.517 lượt khách trong 8 tháng đầu năm 2017.
Đây được xem là cơ hội để các doanh nghiệp kinh doanh du lịch trong nước.

đối với việt nam malaysia được đánh giá là cơ hội để các doanh nghiệp kinh doanh du lịch trong nước
Hội nghị Thứ trưởng Quốc phòng Nhật Bản ASEAN được bắt đầu từ sáng kiến của Nhật Bản, đến nay đã trải qua 9 kỳ hội nghị và Việt Nam đã tham gia vào tiến trình này từ hội nghị lần thứ ba.
Hai nội dung lớn xuyên suốt của các lần tổ chức trước đó là tình hình an ninh khu vực liên quan đến cả ASEAN và Nhật Bản, cũng như tăng cường thảo luận để tăng cường hợp tác quốc phòng ASEAN-Nhật Bản.
Trong khuôn khổ hội nghị lần này diễn ra ba phiên chính với các chủ đề ASEAN kỷ niệm 50 năm thành lập, những thành tựu và đoàn kết được tăng cường.
Tình hình an ninh khu vực, tài liệu tầm nhìn Viêng Chăn, thực trạng và triển vọng.
Trong đó, một trong những nội dung nổi bật được cả hai bên ASEAN và Nhật Bản cùng quan tâm là những thách thức an ninh biển trong khu vực.
Trong hội nghị lần này thì hai bên là ASEAN và Nhật Bản thì có chú ý đến một số lĩnh vực mới nổi lên, ví dụ như là vấn đề an ninh mạng.
Ví dụ như những vấn đề thách thức an ninh phi truyền thống, một số vấn đề mới về cái thách thức quốc phòng trong tình hình mới.
Những vấn đề mà vẫn còn tồn tại thì vẫn cũng được các đại biểu rất quan tâm và nêu lên cả phía Nhật Bản và cả phía ASEAN. Ví dụ như vấn đề an ninh biển.
Trong bài phát biểu tại phiên họp thứ hai về an ninh biển, đại biểu Nhật Bản đã bày tỏ sự lo ngại trước những thách thức an ninh biển.
Trong đó nổi lên là tình trạng tôn tạo, bồi đắp các công trình ở Biển Đông, đơn phương thay đổi hiện trạng, đi ngược lại luật pháp quốc tế.
Phía Nhật Bản kiên trì phản đối những hành động này, hy vọng các nước ASEAN đoàn kết.
Có tiếng nói chung trong các vấn đề liên quan và sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC thực chất, hiệu quả.
Đồng thời, các nước ASEAN cũng tiếp tục bày tỏ lo ngại về tình hình an ninh biển.
Trong bối cảnh tình hình chưa có những tín hiệu tích cực mang tính bền vững cho hòa bình, ổn định tại Biển Đông.
Các nước ASEAN thì cũng bày tỏ tiếp tục lo ngại về vấn đề an ninh biển.
Mặc dù đã có cái nỗ lực rất lớn của cộng đồng quốc tế cũng như các nước ASEAN và các quốc gia có liên quan.
Nhưng mà tình hình cũng chưa phát triển một cách có những tín hiệu tích cực mang tính chất bền vững cho hòa bình ổn định ở Biển Đông.
Với Hoa Đông cũng như vậy, Nhật Bản cũng lo ngại là nếu mà luật pháp quốc tế không được tôn trọng.
Nếu mà các quốc gia hành xử thiếu trách nhiệm thì cái tình ổn định, hòa bình khó mà trở thành bền vững.
Và nó sẽ cản trở phát triển cho cả các nước ASEAN lẫn Nhật Bản.
Và như vậy.
Thì vô cùng khó để khu vực châu Á Thái Bình Dương của chúng ta, mà trong đó có ASEAN, có Nhật Bản, yên tâm mà phát triển kinh tế trên tinh thần hợp tác trong hòa bình ổn định.
Asean và Nhật Bản lần đầu tiên thiết lập quan hệ đối thoại không chính thức vào năm một nghìn chín.
Sau đó mối quan hệ này được chính thức hóa vào tháng 3 năm 1977 bằng việc tổ chức diễn đàn ASEAN Nhật Bản lần thứ nhất.
Kể từ đó, quan hệ ASEAN Nhật Bản.
Đã có những tiến triển đáng kể trên tất cả các lĩnh vực an ninh chính trị, kinh tế tài chính và hợp tác văn hóa xã hội.
Trong đó, bên cạnh việc tổ chức liên tục các hội nghị, hội thảo, hợp tác về các mặt bảo đảm an ninh chính trị.
Nhật Bản cũng rất quan tâm hợp tác với ASEAN nhằm bảo đảm an toàn, an ninh trên biển.
Môi trường an ninh đang ngày càng căng thẳng và không có nước nào một mình bảo đảm hòa bình được.
Nhận thấy rõ Nhật Bản và các nước ASEAN có chung lợi ích chiến lược, nên hợp tác với nhau càng quan trọng hơn, đặc biệt trong vấn đề bảo đảm an toàn an ninh trên biển.
Với tuyên bố của Thủ tướng Shinzo Abe, Nhật Bản và ASEAN cần tăng cường liên kết, trao đổi và hợp tác trong các chương trình song phương nhằm giúp các nước ASEAN tăng cường an ninh, an toàn trên biển.
Qua các kỳ hội nghị, hội thảo hợp tác song phương, Nhật Bản và ASEAN đã luôn nhất trí khẳng định lập trường chung của hai bên trước những thách thức trong khu vực cũng như toàn cầu, trong đó có vấn đề an toàn an ninh trên biển.
Nhật Bản khẳng định nỗ lực thúc đẩy hợp tác an ninh với ASEAN trong bối cảnh các động thái bất ổn trên biển Hoa Đông và Biển Đông gia tăng trong thời gian qua.
Từ những hội nghị quốc phòng đã và sẽ diễn ra, các nhà lãnh đạo Nhật Bản và ASEAN luôn chia sẻ quan điểm chung.
Theo đó khẳng định những tranh chấp trên biển phải được giải quyết một cách hòa bình, không sử dụng vũ lực và các bên cần tự kiềm chế, đồng thời tránh những hành động có thể làm phức tạp tình hình.
Mặc dù Nhật Bản không phải quốc gia có tuyên bố chủ quyền tại vùng biển tranh chấp ở Biển Đông, nhưng Nhật Bản và ASEAN có cùng lợi ích trong việc bảo vệ quyền tự do hàng hải và hàng không tại vùng biển này.
Nhật Bản và các đối tác khác trong khu vực cần phối hợp với ASEAN để thúc đẩy hòa bình, ổn định và thịnh vượng khu vực, đồng thời duy trì bảo vệ các trật tự khu vực và quốc tế đã được thiết lập.
Qua các hội nghị quốc tế, ASEAN được nhận định có vai trò hết sức quan trọng đối với hòa bình và ổn định khu vực.
Song song với điều này, cùng với các nước như Mỹ, Trung Quốc, Nga, Ấn Độ, vai trò của một số nước đang nổi lên trong khu vực châu Á, trong đó hàng đầu như Nhật Bản, cũng đóng vai trò quan trọng.
Vì đây là những quốc gia kinh tế phát triển, ngày càng có ảnh hưởng nhiều hơn đến quốc phòng an ninh trong khu vực.
Theo đó, sự quan tâm và đóng góp của các nước như Nhật Bản là động lực bên ngoài hiệu quả để ASEAN củng cố sự đoàn kết cũng như tăng cường hợp tác với các nước đối tác về mục tiêu hòa bình, ổn định và phát triển.
Đây cũng được coi là một trong những nền tảng cốt lõi để phát triển sâu rộng thêm mối quan hệ hợp tác quốc phòng ASEAN Nhật Bản trong thời gian tới.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn tới thăm Kuching, hay còn được gọi với cái tên đầy độc đáo, thành phố mèo ở Malaysia.
Là nơi mà cả người dân và du khách đều thấy sự hiện diện của mèo ở khắp mọi nơi, từ tên gọi cho đến các thắng cảnh.
Ở Kuching, đâu đâu bạn cũng có thể thấy mèo. Hình ảnh loài mèo đã ăn sâu vào cuộc sống của thành phố này, từ lịch sử cho đến văn hóa và cả cuộc sống hiện đại.
Thành phố này thực sự là một điểm đến lý tưởng dành cho những người yêu mèo.
Kuching là thủ phủ và là thành phố đông dân.
Nhất của bang Sarawak, Malaysia. Không nhiều người biết về lý do thành phố Kuching được đặt tên theo một chú mèo.
Hầu hết đều là truyền thuyết và những phán đoán.
Hình ảnh loài mèo ăn sâu vào cuộc sống của thành phố, từ lịch sử đến văn hóa và cuộc sống hiện đại.
Ở Kuching, đâu đâu bạn cũng có thể thấy mèo.
Từ sân bay về thành phố, ngay ở con đường vòng bên ngoài khu phố Tàu, một chú mèo trắng khổng lồ vẫy tay chào du khách.
Trên vỉa hè gần nhà thờ Hồi giáo, một gia đình mèo giống như những con robot nhìn chằm chằm người qua đường.
Những bức tượng mèo với phong cách nghệ thuật đường phố được trang trí bằng sơn phun xung quanh các tòa nhà.
Nằm ở phía bắc tòa thị chính thành phố Kuching, bảo tàng mèo chính là nơi đặc biệt nhất trong thành phố.
Nếu bạn muốn tìm hiểu về các loài mèo cũng như mối liên hệ của chúng với thành phố nằm trên đảo Borneo, nơi vốn nổi tiếng với loài đười ươi.
Bảo tàng mèo nằm ở phía bắc tòa thị chính thành phố Kuching đã khắc họa lịch sử 5.000 năm của loài mèo.
Nhân viên bảo tàng mèo cho biết sự ám ảnh với loài mèo ở nơi này bắt nguồn từ cái tên của thành phố.
Từ Kuching có nghĩa là mèo trong tiếng Mã Lai.
Bên cạnh các hiện vật trưng bày khắc họa nên lịch sử 5.000 năm của loài mèo, có rất nhiều giả thuyết đứng đằng sau sự ra đời của cái tên Kuching.
Một số người tin rằng khi phương công đầu tiên của Sarawak, một người Anh tên là James Croker, đến Kuching vào khoảng năm 1800.
Ông đã chỉ vào khu dân cư và hỏi tên của nơi này.
Một người dân địa phương đã nghĩ rằng.
Ông chỉ vào một con mèo đi ngang qua nên đã trả lời là Kuching.
Một số người khác cho rằng thành phố được đặt tên theo loại cây từng được trồng tại đây.
Quả của cây này có tên là Matakuching, có nghĩa là trái mắt mèo, gần giống với vải thiều.
Còn giả thuyết cuối cùng về cái tên độc đáo của thành phố này là nó đã được đặt khi người dân phát hiện ra loài mèo đuôi ngắn sống dọc bờ sông Sarawak chảy qua thành phố.
Kuching là một thành phố đa sắc tộc, nơi sinh sống của người Mã Lai, Trung Quốc và Ấn Độ.
Cũng như các bộ lạc địa phương như Iban.
Mèo mang những ý nghĩa quan trọng đối với mỗi nhóm người sống ở nơi đây.
Ví dụ như đối với người Trung Quốc, mèo là biểu tượng của sự may mắn.
Qua hàng trăm năm, mèo cũng đã được sùng bái bởi những người theo đạo Hồi.
Hình thức tôn giáo chiếm ưu thế trong các bộ lạc bản địa trên đảo Borneo.
Bởi họ cho rằng nhà tiên tri Mohammed có nuôi một chú mèo tên Muesa.
Cư dân trên đảo Borneo rất yêu quý loài mèo vì chúng còn giúp kiểm soát côn trùng.
nhưng năm một nghìn chín trăm năm mươi
Chính quyền đã sử dụng hóa chất để tiêu diệt muỗi và chuột mang mầm bệnh sốt rét.
Sau khi các hóa chất này ảnh hưởng xấu đến quần thể mèo trong khu vực.
Không quân Hoàng gia Anh đã thực hiện một nhiệm vụ có tên Operation Cat Drop.
Thả 14.000 con mèo vào vùng nông thôn ở Borneo, Malaysia.
Và sau đó, hình ảnh những chú mèo càng ăn sâu vào cuộc sống của thành phố này. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Kết nối ASEAN tuần này.
Của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.